Nhằm từng bước xóa bỏ tình trạng sử dụng điện câu đuôi không an toàn, bảo đảm cung cấp điện cho các hộ dân trên địa bàn.
Thời gian qua, công ty điện lực Trà Vinh đã thực hiện nhiều dự án công trình đưa điện về vùng nông thôn.
Theo công ty điện lực Trà Vinh, số hộ sử dụng điện toàn tỉnh hiện nay là 264.353 hộ, đạt tỷ lệ 98.
Tuy nhiên, số hộ sử dụng điện qua hình thức câu phụ sau công tơ chính không an toàn còn khá lớn.
Hiện toàn tỉnh còn hơn 11 hộ câu phụ sau công tơ chính.
Tỉnh Trà Vinh và ngành điện đã triển khai hai dự án xóa hộ câu nối đuôi cho các hộ nghèo và cận nghèo với tổng số vốn đầu tư là hơn 15,8 tỷ đồng.
Hỗ trợ toàn bộ chi phí vật tư và chi phí nhân công cho 5.360 hộ.
Điện lực Trà Vinh đã khảo sát lập dự án xóa câu phụ cho 7.619 hộ để xin Tổng công ty Điện lực miền Nam cấp vốn ước trên 37,3 tỷ đồng.